Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Tiến Thành.
Nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Cùng ba bị can khác vì có hành vi sai phạm gây thiệt hại trong quá trình thi công.
Nghiệm thu dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Bị can cùng bị khởi tố cùng là Nguyễn Tiến Thành.
Là Hà Văn Bình, nguyên giám đốc gói thầu số 7, Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Phạm Đình Phú, Phó Tổng Giám đốc Công ty Phương Thành, Giám đốc Ban điều hành gói thầu số 5.
Nguyễn Thành An, thành viên Cienco 1, phó giám đốc ban điều hành gói thầu số 7.
Cùng về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đối tượng trên đã có hành vi sai phạm gây thiệt hại trong quá trình thi công.
Nghiệm thu dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Và hành vi của các đối tượng có liên quan.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tuyên phạt gần 200 tháng tù.
Đối với 12 đối tượng liên quan đến những sai phạm xảy ra tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào ngày hôm qua.
theo đó bị cáo nguyễn đức sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
trưởng ban quản lý dường phòng hộ bắc biển hồ giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Bị tuyên phạt 84 tháng tù giam đối với hai tội danh.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Đức còn phải giao lại toàn bộ diện tích gần 17.000 m hai.
Do Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái luật.
Trên đất rừng cho Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ quản lý.
Các bị cáo còn lại đều là cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Ủy ban nhân dân xã Diên Phú, Văn phòng đăng ký đất đai thành phố Pleiku.
Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Pleiku.
Trong giai đoạn 2010-2015, Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Đã để xảy ra các sai phạm về quản lý thu tài chính.
Gây thiệt hại đến ngân sách nhà nước gần 1,5 tỷ đồng.
Sai phạm về quản lý đất đai làm mất gần 64.000 m2 đất.
Liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên truy sát nhau.
Xảy ra vào tối ngày 9 tháng mười một.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang thụ lý điều tra vụ việc.
Đồng thời nhanh chóng truy bắt các đối tượng có liên quan.
Tối ngày 9 tháng 11, nhóm 6 thanh niên từ 21 đến 22 tuổi.
Cùng chú thành phố Đà Nẵng xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên khác trong quán nhậu.
Lúc này nhóm của Huỳnh Công Xứng và Lê Quang Trường.
Đã qua bàn bên gây gổ dẫn đến xô xát.
Sự việc sau đó đã được can ngăn.
Tuy nhiên ngày hôm sau, Xứng và Trường chuẩn bị sẵn hung khí.
Tiếp tục hẹn nhóm kia ra nói chuyện rồi xảy ra hỗn chiến.
Huỳnh Công Xứng đã cầm kiếm chém một thanh niên của nhóm mâu thuẫn.
Khiến người này gục tại chỗ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt.
Bốn bị cáo cùng chú tại trung cư Hòa Minh, quận Liên Triều.
Gồm Ngô Thị Bông 2 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Phước Thu Ngân 1 năm 3 tháng tù.
Trần Văn Thao 1 năm tù.
Nguyễn Văn Tân A một năm cải tạo không giam giữ.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Cả bốn bị cáo đều là người thân trong một gia đình.
Sáng ngày 15 tháng 8, bốn đối tượng đến khu vực chùa Linh Ứng.
Thuộc địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Để trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện một du khách nước ngoài sơ hở.
Hai trong bốn đối tượng liền áp sát và lấy chiếc điện thoại iPhone X.
Nhưng ngay sau đó thì bị lực lượng tuần tra công an phường Thọ Quang, quận Sơn Trà phát hiện bắt giữ.
Cho đến ngày bị phát giác, cả nhóm đã thực hiện được nhiều vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng chục triệu đồng.
Tin từ Bình Thuận.
Công an huyện Hàm Tân đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an xã Đức Lập Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Bắt giữ được đối tượng Hoàng Duy, thường gọi là Mèo, chú thôn Cô Kiều, xã Tân Thắng, Hàm Tân.
Là đối tượng trốn truy nã trong vụ cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân vào ngày 5 tháng 11 vừa qua.
Vào khoảng 13 h 45 phút ngày 5 tháng 11, ông Nguyễn Hữu Quyền, 73 tuổi, làm nghề xe ôm, nhận lời chở Hoàng Duy đến nơi theo yêu cầu.
Tuy nhiên khi đến đoạn đường vắng người gần khu vực nghĩa địa thuộc xã Tân Thắng.
Duy đã bất ngờ từ phía sau dùng tay xiết cổ và khống chế ông Quyền.
Sau đó cướp chiếc xe Honda rồi tẩu thoát vào rừng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hoàng Duy đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng khai chiếc xe Honda cướp được đã đem đi cầm tại một tiệm cầm đồ với giá là 10 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.